Thưa quý vị, hôm nay 13 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai thông tin.
Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai.
Vào chiều ngày 12 tháng 8 khiến ba thành viên của câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai tử vong.
và một người bị thương.
Xét tới hành vi của Đinh Tiến Bình, tài xế xe tải mang biển kiểm soát 81H 27760.
Có dấu hiệu của tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với tài xế trên, đồng thời cũng củng cố tài liệu chứng cứ để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, căn cứ kết quả xác minh thu thập tài liệu chứng cứ, lực lượng công an xác định.
Đinh Tiến Bình, 36 tuổi, trú tại thôn Hòa Bình, thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pư.
Điều khiển xe ô tô tải ben biển kiểm soát 81H 02760 không đảm bảo các điều kiện.
Khi vượt xe theo quy định tại khoản 2 điều 14 Luật Giao thông đường bộ năm 2000.
Cũng theo lực lượng chức năng cho biết, qua kiểm tra nồng độ cồn, test ma túy đối với ba lái xe.
Liên quan trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này đều ghi nhận kết quả.
Không có nồng độ cồn và âm tính với ma túy.
Sáng nay, 13 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với công an huyện Nam Đông và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đoạn qua địa phận xã Hương Lộc, huyện Nam Đông, xe ô tô khách 11B 00363.
Do tài xế Nông Văn Trực, trú tại tỉnh Cao Bằng điều khiển, đang chạy thì bốc cháy.
Ngay khi phát hiện, 29 người trên xe đã nhanh chóng chạy thoát trước khi ngọn lửa bao trùm.
lực lượng cảnh sát phòng cháy đã đưa ra một bộ phòng cháy
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thừa Thiên Huế và công an huyện Nam Đông.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường để cứu nạn cứu hộ.
Nhưng do có gió mạnh nên chỉ trong 20 phút ngọn lửa đã thiêu dụi hoàn toàn ô tô khách.
Cơ quan chức năng nhận định nhiều khả năng vụ cháy xảy ra do chập điện.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Thời gian vừa qua, những vụ tai nạn giao thông liên quan đến xe ô tô khách.
Ô tô vận tải hàng hóa bằng container trên địa bàn cả nước.
Nói chung và địa bàn Nghệ An diễn biến phức tạp.
Trước tình hình trên, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Đồng loạt triển khai tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container trên toàn quốc.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Nghệ An.
Hiện trên địa bàn tỉnh Nghệ An có trên 3.700 xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.

Các tuyến đường hoạt động chính của các phương tiện này là quốc lộ 1A.
Quốc lộ 7, quốc lộ 48, quốc lộ 46 và các tuyến đường kết nối khu công nghiệp, cảng biển.
Trong 6 tháng đầu năm nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra 94 vụ tai nạn giao thông.
làm 61 người thiệt mạng, 67 người bị thương.
Trong đó có 14 vụ tai nạn giao thông liên quan đến xe ô tô khách.
Ô tô vận tải hàng hóa bằng container làm 9 người tử vong.
Để tiếp tục tăng cường công tác quản lý, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Hạn chế tai nạn, tiếp tục thực hiện các chuyên đề trọng tâm trong năm 2023.
Đồng thời thực hiện nghiêm về tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10, Công an tỉnh Nghệ An triển khai kế hoạch.
Tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa.
Bằng container trên địa bàn toàn tỉnh.
Cái phương châm chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh thì.
Chúng tôi chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông là xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đặc biệt là đối với hành vi vi phạm của lái xe vận tải hành khách.
Và lái xe vận tải hàng hóa bằng container.
Và trong quan điểm chỉ đạo thì chúng tôi xử lý nghiêm các hành vi của đối tượng này.
Và không có ngoại lệ và không có vùng cấm, không có cái quan hệ ngoại giao để rồi nương nhẹ.
Trong vấn đề này.
Quá trình tổ chức tuần tra kiểm soát thì chúng tôi tăng cường tuần tra kiểm tra, kiểm soát.
Lực lượng làm nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh.
Để kiểm tra chấn chỉnh.
Anh em thực thi nhiệm vụ đúng quy định pháp luật và được Bộ Công an quy định.
Trong đợt cao điểm này, Công an tỉnh Nghệ An sẽ triển khai tổng kiểm soát.
Theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 đến ngày 15 tháng
Trong thời gian này, lực lượng công an sẽ tập trung triển khai công tác điều tra cơ bản.
Nắm tình hình về phương tiện hoạt động kinh doanh vận tải.
Giai đoạn 2 từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An và công an các địa phương.
Đồng loạt gia quân tuần tra kiểm soát, xử lý các vi phạm.
Đi qua cái địa bàn tỉnh Nghệ An này thì.
Các anh của trạm cảnh sát giao thông của công an tỉnh Nghệ An.
Cũng hướng dẫn nhiều vấn đề là an toàn giao thông.
Thứ nhất là mình phải chịu khó là phải kiểm tra xe này.
Hai là phải nhắc nhở các chủ hàng với các chủ xe là không được chở quá tải trọng.
Trong thời gian thực hiện kế hoạch.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh và công an các địa phương.
Sẽ thành lập các tổ cảnh sát giao thông.
Trang bị đầy đủ thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Và phương tiện thực hiện tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Để phát hiện, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Các trường hợp không chấp hành việc kiểm soát.
Cản trở mọi hành vi lăng mạ chống đối.
Sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Tăng cường tuần tra kiểm soát và xác định các tuyến địa bàn trọng điểm.
Mà có lưu lượng hoạt động về xe kinh doanh vận tải hành khách.
Và xe container hoạt động nhiều.
Để tập trung vào xử lý, kiểm soát, kiểm tra.
Các hành vi xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trên các tuyến trọng điểm.
Lực lượng công an cũng sẽ phối hợp với ngành giao thông vận tải.
Và các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra, rà soát.
Việc lắp đặt camera giám sát, thiết bị giám sát hành trình.
Trên các phương tiện kinh doanh vận tải hành khách.
Vận tải hàng hóa bằng container.
Kiên quyết xử lý nghiêm, triệt để các trường hợp vi phạm.
Trên tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đồng thời không để xảy ra tình trạng gây khó khăn.
Cho hoạt động kinh doanh của người dân, doanh nghiệp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Cho biết vừa tống đạt lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Trần Ngọc Tú, trú tại thành phố Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác trinh sát và quản lý địa bàn.
Khoảng 16 h ngày mười tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Vĩnh Long phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh và công an phường 1 bất ngờ kiểm tra tiệm game.
Tại số 11 khóm Nguyễn Du, phường 1, thành phố Vĩnh Long.
Do Trần Ngọc Tú làm quản lý thì phát hiện thu giữ 63 gói giấy bạc.
Đoạn ống nhựa chứa chất màu trắng nghi là ma túy có tổng trọng lượng là 5,5 gram.
Kết quả giám định số chất màu trắng trên là ma túy đá.
Và heroin. Hiện công an thành phố Vĩnh Long đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Vận chuyển, buôn bán hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Tuấn chú tỉnh Long An và Nguyễn Phan Khả Ái.
Trú tại tỉnh Tiền Giang đã bị công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Tối ngày 12 tháng 8, trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận ấp Trà Canh A2.
Xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an huyện Châu Thành.
Và các lực lượng có liên quan tiến hành dừng ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 62A.
Do Nguyễn Phan Khả Ái điều khiển, đi cùng xe có Nguyễn Văn Tuấn.
Kiểm tra phương tiện phát hiện 6.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Hai đối tượng khai nhận đang vận chuyển thố thuốc lá trên từ huyện Đức Huệ.
Tỉnh Long An về thành phố Sóc Trăng để tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện bắt quả tang.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Đồng Nai vừa phát hiện ông Võ Hoàng Nhanh.
Tuổi, quê tỉnh Tiền Giang, có hành vi vận chuyển khoáng sản trái phép trên sông Đồng Nai.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát đường thủy.
Phòng cảnh sát giao thông phát hiện phương tiện ghe vỏ gỗ do ông Nhanh điều khiển.
Vận chuyển khoảng 30 mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai.
Thuộc địa bàn xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Qua kiểm tra, ông Nhanh chưa xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Tổ công tác đã bàn giao để công an huyện Nhân Trạch xử lý theo thẩm quyền.
Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại Gia Lai làm ba thành viên của câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai.
Tử vong tại chỗ và một người bị thương.
Ngay sau khi nắm được thông tin, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã phân công Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban.
Tổ chức đoàn công tác cùng các cơ quan thành viên liên quan đến hiện trường.
Để phối hợp với lãnh đạo địa phương chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Và thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân.
Thông qua đoàn công tác, Phó Thủ tướng cũng chuyển lời thăm hỏi.
Chia buồn đến gia đình các nạn nhân tử vong và động viên thăm hỏi nạn nhân bị thương trong vụ việc.
Như tin đã đưa vào khoảng 14 h 40 phút ngày 12 tháng 8.
Tại km 1646 500 đường Hồ Chí Minh thuộc xã Ia Rú.
Huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa hai xe ô tô tải và một xe ô tô con.
Khiến ba người ngồi trên xe con tử vong tại chỗ, lái xe bị thương nặng.
Các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn là thành viên của câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai.
Gồm Dương Minh Ninh, Đào Trọng Trí, Paulo Madura Oliveira.
Sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, lãnh đạo địa phương đã có mặt ngay.
Để chỉ đạo các lực lượng tổ chức cứu hộ cứu nạn, khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân.
Mang hung khí đi hỗn chiến, khi lực lượng công an ngăn chặn thì tấn công để bỏ trốn.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn cá nhân.
Nên Ngô Văn Lương và Thái Tuấn Đạt cùng chú tại thành phố Châu Đốc đã hẹn nhau để giải quyết.
Hai đối tượng đã rủ thêm nhiều thanh thiếu niên mang theo hung khí để đánh nhau.
Tối ngày 5 tháng 7, nhóm của Lương mang theo hung khí đến điểm hẹn.
Thì bị công an phường Vĩnh Mỹ kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Tuy nhiên, Trần Văn Quý và Lê Văn Thọ trong nhóm của Lương đã sử dụng dao phóng lợn.
Chống trả lực lượng công an để tẩu thoát.
Nhóm của Đạt đến sau phát hiện lực lượng công an nên đã bỏ chạy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố Quý và Thọ về hành vi chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Chín bị can khác cùng về hành vi cố ý gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình.
Công an tp Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thi hành lệnh bắt khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ba bị can.
Ba bị can cùng chú tại thành phố Hòa Bình gồm Bùi Tú Cao.
Giám đốc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình, Trần Thị Huê và Phạm Trọng Toàn.
Cùng là cán bộ của trung tâm này.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2022.
Thực hiện các chương trình tuyên truyền cổ động cho SEA Games 31.
Cùng một số các chương trình khác, ba bị can trên đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Để làm trái công vụ.
Cụ thể là mua khống 9 hóa đơn, sau đó hoàn thiện thủ tục thanh quyết toán.
Rút tiền ngân sách, gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước 104 triệu đồng.
Số tiền này các bị cáo chia nhau và chia cho một số cán bộ viên chức.
Thuộc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh.
Thưa quý vị, khi có nhu cầu vay tiền, cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng để được tư vấn, hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng, mã OTP được gửi vào hòm thư.
Điện thoại di động cho các đối tượng, không chuyển tiền vào các tài khoản cá nhân.
Mà các đối tượng lạ cung cấp, rụ rỗ.
Đó là những lời cảnh báo mà cơ quan công an đã tuyên truyền rất nhiều.
Thế nhưng thực tế vẫn có nhiều người dân phớt lờ lời cảnh báo này.
Và rơi vào bẫy của kẻ lừa đảo.
Mua nhà, sửa nhà, xây nhà, mua xe ô tô.
Nếu bạn là cán bộ, công chức.

Là một cán bộ công nhân viên chức. Sau khi mà được vào công nhân viên chức rồi, dưới chức danh là hợp đồng thì tôi cảm thấy là mức lương không ổn định và tôi nhận được rất nhiều các thông tin, ví dụ như là cuộc gọi bằng điện thoại này, hay là một số các trang mạng nó quảng cáo trên các trang mạng, một số các nền tảng mạng xã hội này, hay là qua tin nhắn này thì họ.
Có những cái mức ưu đãi đặc biệt dành cho những cán bộ công nhân viên chức.
Với lãi suất rất là thấp.
Và tôi sử dụng cái nguồn đó để đăng ký một cái khoản vay cho cá nhân của mình.
Khi mà tôi đăng ký khoản vay đó cho bản thân cá nhân.
Thì họ lại nói rằng là lãi suất là 1,2%.
Thậm chí là có những cái đơn vị mà 1,5% một tháng.
Và sau khi mà tôi chấp nhận với cái mức điều khoản đó.
Tôi vay với mức.
Số tiền khá cao là số tiền khoảng 300 triệu.
Và họ lấy lại 50 triệu và chỉ giao lại cho tôi 250 triệu.
Và đó, lúc đó thì tôi nghĩ là nó chỉ giữ 50 triệu đó là cái tiền lãi.
Sau khi mà mình không trả được thì đó là tiền lãi hàng tháng.
Tôi làm hàng ngày, tôi làm hàng giờ và tôi trả nợ hàng tháng.
Đặc biệt hơn là khi mà trả nợ gần xong rồi.
Thì họ lại sinh ra rất nhiều các khoản phát sinh.
Sau khi mà có những khoản phát sinh đó.
Thì họ yêu cầu tôi phải cung cấp một số các tài khoản.
Trang mạng xã hội của tôi này.
Đôi khi là phải cung cấp số điện thoại của người thân này.
Thì lúc đó thì họ bắt đầu vào khủng bố người thân này.
Khủng bố chỗ làm và khủng bố cái công việc của tôi.
Khi mà tôi làm việc lúc đó.
Hiện có hai hình thức vay phổ biến là vay qua ứng dụng.
Và vay trên website đánh vào cán bộ công nhân viên chức.
Nếu vay qua ứng dụng, người dân sẽ phải mở quyền truy cập.
Về các thông tin cá nhân như danh bạ, tin nhắn.
Đồng bộ Google và sử dụng cuộc gọi.
Còn vay qua website, người dân sẽ phải để lại đường.
tới trang kênh của họ
Trang cá nhân Facebook, Zalo và lịch sử cuộc gọi.
Trong vòng 6 tháng.
Khi đến hạn không thanh toán, nhóm đòi nợ sẽ truy cập danh bạ.
Lấy số điện thoại gọi điện khủng bố người thân, bạn bè.
Ép người vay trả tiền.
Nhiều trường hợp còn bị dọa tung ảnh cá nhân.
Tin nhắn hội thoại lên mạng xã hội để bêu xấu.
Qua đấu tranh, lực lượng công an đã phát hiện hình thức lừa.
Cho vay này xuất hiện tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Việc cho vay lãi nặng của các nhóm đối tượng này.
Không chỉ có tính chất bóc lột đối với những người vay tiền.
Mà chúng còn tiềm ẩn phát sinh rất nhiều.
Những cái nguy cơ của các loại tội phạm khác.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Cho vay này là một dạng cho vay tín dụng đen.
Với cái lãi suất rất cao.
Nhưng mà họ lại không cần những cái tài sản đảm bảo.
Mà họ chỉ cần cái nhân thân.
Và các cái giấy tờ liên quan đến cá nhân.
Nếu như mà những người.
Mà cần tiền để kinh doanh.
Hoặc là trong một cái hoàn cảnh nào đó.
Mà cần vay thì nên đến các ngân hàng thương mại.
Và làm đầy đủ các thủ tục theo quy định.
Bộ Công an cũng đã nhiều lần thông tin.
Việc lợi dụng nhu cầu vay vốn tăng cao.
Của nhiều cá nhân.
Các đối tượng phạm tội đã mạo danh.
Các ngân hàng, công ty tài chính.
Cho vay tiền trực tuyến với lãi suất rất thấp.
Nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Vậy nên người dân, kể cả cán bộ công nhân viên.
Khi có nhu cầu vay tiền.
Cần liên hệ trực tiếp.
Với các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng để được tư vấn.
Hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin.
Tài khoản ngân hàng, mã OTP.
Được gửi vào hòm thư, điện thoại di động.
Cho các đối tượng.
Không chuyển tiền vào tài khoản cá nhân.
Mà các đối tượng lạ cung cấp, rụ rỗ.